Hồi 7 giờ ngày 29 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 126 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon của Philippines khoảng 370 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, tức là từ 150 đến 185 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 121,5 độ Kinh Đông, ngay trên đảo Lưu Dông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 15.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 31 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc, 117,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.